Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Quỹ châu Á đã tổ chức hội thảo tham vấn hiệu quả của hoạt động công đoàn.
Trong trợ giúp người lao động đi làm việc ở nước ngoài nhằm đánh giá hoạt động của tổ chức công đoàn.
Trong việc chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người lao động.
Thực tế cho thấy, hoạt động của công đoàn trong bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài chưa được rõ nét.
Vai trò của công đoàn chỉ dừng ở mức độ tuyên truyền để người lao động thực hiện đúng chính sách pháp luật của nhà nước.
Chứ chưa có quy định nhiệm vụ gì cụ thể trong việc bảo vệ người lao động Việt Nam khi đi lao động ở nước ngoài mà không may gặp rủi ro.
Đảng, nhà nước ta cần quan tâm đến cái chính sách đào tạo nghề, đào tạo nguồn nhân lực có vai trò của công đoàn.
Để làm sao cùng sát cánh với người lao động để bảo vệ quyền lợi hợp pháp chính đáng để người ta có một cái.

Để bảo vệ quyền và lợi ích của người lao động Việt Nam khi làm việc ở nước ngoài.
Nhất là trong giai đoạn của cuộc cách mạng 4.0, rất cần đến các cấp công đoàn cơ sở phát huy mạnh mẽ hơn nữa vai trò của mình.
Để thực sự trở thành chỗ dựa tin cậy cho người lao động.